Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, ngày 23 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Liên tiếp từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 20 tháng 6, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu đã ghi nhận chùm 26 ca nhiễm Covid-19.
Trong đó có một ca tử vong là một bé sơ sinh chỉ mới 2 ngày tuổi.
Trước đó, ngày 21 tháng 6, CDC Bạc Liêu nhận thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu về việc phát hiện chùm ca nhiễm liên quan COVID-19.
Cụ thể bé trai 5 tháng tuổi, ngụ xã Tân Thạnh, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, khởi phát bệnh ngày 14 tháng 6 với triệu chứng sốt, bỏ bú.
Được gia đình đưa đi điều trị ở cơ sở y tế tư nhân.
Sau 3 ngày bệnh không giảm, đến trưa ngày 16 tháng 6, gia đình đưa bé vào Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu và được phát hiện dương tính Covid-19.
Sau đó, khoa nhi Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu phát hiện thêm 25 ca nhiễm khác ở cùng phòng với bé trai.
Riêng trường hợp bé sơ sinh 2 ngày tuổi tử vong, bé được sinh vào ngày 18 tháng 6 từ người mẹ nhiễm Covid-19.
Đến ngày 19 tháng 6, bé sơ sinh có kết quả dương tính Covid-19 và tử vong ngay sau đó.
Hiện 25 ca mắc Covid 19 còn lại được chuyển sang khu cách ly cùng với một người nhà theo chăm sóc.
Trong 25 bé có 6 bé được can thiệp máy trợ thở, 19 bé còn lại tình trạng sức khỏe ổn.
Theo CDC Bạc Liêu, hiện Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu chưa đủ bằng chứng để xác định ca ban đầu.
Tuy nhiên, ca chỉ điểm cũng có thể.